Lần đầu tiên sau 164 năm, lực lượng thủy quân lục chiến Mỹ hoạt động mà không có chỉ huy được Thượng viện nước này xác nhận.
Vị trí tư lệnh lực lượng thủy quân lục chiến Mỹ đã bị bỏ trống từ ngày 10 tháng 7 khi tướng David Eberger.
Người đảm nhận vai trò hàng đầu này vào tháng 7 năm 2019, thôi giữ chức vụ có thời hạn 4 năm trên.
Nỗ lực bỏ phiếu của Thượng viện Mỹ về một ứng cử viên kế nhiệm ông Berger đã bị chặn hôm 10 tháng 7.
Bởi thượng nghị sĩ GOP Tommy Tuberville của bang Alabama.
Hiện tại cấp phó của ông Berger, tướng Eric Smith sẽ tạm thời đảm nhận vai trò chỉ huy.
Tại một buổi lễ thôi chức hôm 10 tháng 7 dành cho tướng Burger, vị trí chỉ huy thứ 38 của Thủy quân lục chiến Mỹ.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin đã thúc giục Thượng viện nước này nhanh chóng hành động.
Tướng Berger cũng kêu gọi Thượng viện hành động để có một chỉ huy đương nhiệm được bổ nhiệm và xác nhận.